Sáng nay ngày 15 tháng 7 tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 35. Phiên họp lần này sẽ được tiến hành trong 2,5 ngày.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến một số vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau của bốn dự án luật.
Luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, Luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội cho biết trong phiên họp lần này.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến vào 4 dự án luật, đánh giá lại kỳ họp thứ 7 vừa qua.
Công tác chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8, chủ trương đầu tư xây dựng dự án Quốc hội điện tử.
Xem xét phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thành lập một số đơn vị hành chính.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các thành viên ủy ban tích cực đóng góp ý kiến cho các nội dung phiên họp.
Góp ý vào những vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Nhiều đại biểu thống nhất về cơ bản báo cáo giải trình của Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Tuy nhiên, vấn đề tên gọi của dự án lại nhận được nhiều ý kiến tranh luận.
Theo một số ủy viên, nên thống nhất tên gọi là dân quân tự vệ, lực lượng không thoát ly sản xuất.
Song có ý kiến, tổ chức này ở địa phương gọi là dân quân, còn tại các cơ quan đơn vị là tự vệ nên quy định rõ.
Về vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội cho rằng không nên tách ra là dân quân tự vệ mà thống nhất theo đúng hiến pháp.
Theo một số đại biểu, dự án luật có vấn đề nổi lên, đó là đối tượng chưa được cấp giấy tờ xuất cảnh.
Hiện dự án luật vẫn chưa quy định rõ về thẩm quyền và phạm vi này trên thực tế rất rộng.
Với các vi phạm hết thời hiệu xử lý, một số đại biểu cho rằng cần được cấp giấy tờ xuất cảnh.
Chứ không nên quy định thời hạn cấp lại sau vi phạm là từ 3 đến 6 tháng.
Bên cạnh đó nên bổ sung trường hợp tạm hoãn xuất cảnh theo luật thuế mới được Quốc hội thông qua.
Một số ý kiến khác cũng cho rằng Điều 36 dự án luật liên quan nhiều đến quyền công dân.
Do đó đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ, rà kỹ lại để bảo đảm giải quyết đúng đối tượng.